Nhiều nước đặt mục tiêu năm 2021 và năm 2022 có miễn dịch cộng đồng.
Việt Nam đặt mục tiêu cuối năm 2021, đầu năm 2022 đạt miễn dịch cộng đồng.
Mà muốn có miễn dịch cộng đồng thì việc quan trọng là phải tiêm ít nhất cho khoảng 70% dân số.
Đây là điều để có thể đạt được miễn dịch cộng đồng và đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Đó là chia sẻ mới nhất của Bộ trưởng Bộ Y tế về chiến dịch tiêm chủng phòng chống dịch lớn nhất từ trước đến nay của nước ta.
Để triển khai hiệu quả chiến dịch, Bộ Y tế đã xây dựng và báo cáo Bộ Chính trị và Chính phủ về việc mua 150 triệu liều vaccine và triển khai chiến dịch tiêm chủng này trên quy mô toàn quốc để làm sao đảm bảo khoảng 70 triệu người dân tiếp cận được vaccine.
Không chỉ vậy, để đảm bảo an toàn tiêm chủng, các giải pháp công nghệ cũng đã được áp dụng, trong đó có sổ sức khỏe điện tử để quản lý người dân tiêm chủng thông qua hệ thống phần mềm do Bộ Y tế phát triển cùng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sự an toàn, sức khỏe cho lực lượng tuyến đầu chống dịch, trong đó có đội ngũ y tế là một trong những ưu tiên hàng đầu của Bộ Y tế, bởi phải thực sự khỏe.
Mạnh thì lực lượng tuyến đầu mới có thể chăm sóc tốt cho các bệnh nhân.
Việc tăng cường dinh dưỡng, thời gian lấy mẫu hợp lý khi thời tiết nắng nóng là một trong những giải pháp cần phải triển khai ngay.
Tại buổi kiểm tra tại Bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn nhấn mạnh, đối với chủng Delta, số lượng bệnh nhân nặng có thể sẽ gia tăng.
Do đó cần đảm bảo an toàn tuyệt đối cho bệnh nhân cũng như nhân viên y tế tại Bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi.
Trong thời điểm hiện tại, khi số trường hợp bệnh nhân nặng còn ít, các công tác tập huấn cần được triển khai thực hiện trên các mặt hồi sức cấp cứu, cập nhật các phác đồ điều trị, các chỉ định điều trị như thuốc chống đông, thở máy, thở máy xâm nhập.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết, Bộ Y tế đã giao Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị lực lượng sẵn sàng tham gia hỗ trợ bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi khi có yêu cầu.
Bệnh viện có thể chủ động yêu cầu bệnh viện Chợ Rẫy cử ekip trực tiếp đến bệnh viện hỗ trợ và đào tạo.
Mình đang diễn ra hết sức phức tạp nên việc phát hiện nhanh mầm bệnh là điều quan trọng để khu biệt, đảm bảo an toàn cho những người xung quanh. Do đó, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tập huấn cho 125 cơ sở y tế về xét nghiệm nhanh kháng nguyên. Đây là phương pháp đơn giản, dễ thực hiện, có kết quả ngay sau chỉ từ 15 đến 30 phút, cho phép nhanh chóng phát hiện được người nhiễm bệnh. Tuy nhiên, test nhanh kháng nguyên có độ nhạy thấp hơn so với phương pháp Real-time RT-PCR.
Hôm qua ngày 17 tháng 6, Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp cùng Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện tập huấn trực tuyến công tác xét nghiệm kháng nguyên SARS-CoV-2 cho 125 bệnh viện và các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Mục đích của lớp tập huấn là nhằm hướng dẫn và tháo gỡ các vướng mắc về an toàn sinh học, quản lý chất lượng và công tác lấy mẫu trong việc triển khai xét nghiệm nhanh kháng nguyên nhằm tăng công suất xét nghiệm chống dịch tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham gia tập huấn có các cán bộ, nhân viên y tế từ 125 bệnh viện, cơ sở y tế, trong đó có 6 bệnh viện thuộc Bộ Y tế, 32 bệnh viện thành phố, 19 bệnh viện quận huyện, 46 bệnh viện tư nhân, 22 trung tâm y tế.

Chiều ngày 17 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã đến kiểm tra nơi bảo quản vaccine chuẩn bị cho chiến dịch tiêm chủng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Liều vaccine AstraZeneca đang được lưu trữ, bảo quản tại hệ thống kho lạnh ở khu công nghiệp Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
Việc bảo quản tuân thủ nghiêm ngặt các điều kiện theo khuyến cáo của nhà sản xuất cũng như các cơ quan chuyên môn.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết, Thành phố Hồ Chí Minh phân bổ 836.000 liều, chiếm khoảng.
86% tổng lượng vaccine được triển khai trong đợt này trên toàn quốc.
Toàn bộ số vaccine này sẽ được Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế kiểm định trước khi sử dụng.
Đoàn công tác đánh giá cao quy trình và điều kiện bảo quản vaccine tại đơn vị cung cấp dịch vụ kho lạnh.
Hệ thống kho lạnh ở đây còn cho phép bảo quản ở mức âm 21 độ, đáp ứng yêu cầu bảo quản đặc biệt.
Một tin vui đối với địa bàn có dịch tại Hà Tĩnh là bắt đầu từ 12 giờ trưa nay, ngày 18 tháng 6, thành phố Hà Tĩnh.

đúng mười hai h trưa nay ngày mười tám tháng sáu nhiều chốt kiểm soát phòng dịch covid mười chín
Nhằm thực hiện vùng cách ly y tế theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ từ ngày 8 tháng 6 năm 2021 đã được tháo dỡ.
Các phương tiện ra vào thành phố Hà Tĩnh được lưu thông trở lại.
Quyết định được đưa ra sau khi Hà Tĩnh kết thúc 10 ngày phong tỏa trên địa bàn toàn thành phố.
Thông tin trên đã khiến nhiều người dân mừng rỡ.
Tuy được gỡ bỏ phong tỏa, nhưng người dân vẫn phải tuân thủ quy định không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài công sở.
Bệnh viện, trường học.
Giữ khoảng cách 2 mét và thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng dịch theo thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Hạn chế di chuyển từ vùng có dịch đến các địa phương khác, hạn chế tối đa các hoạt động của phương tiện cá nhân.
Bắc Giang, Nghệ An, Thành phố Hồ Chí Minh lại phát hiện thêm hàng chục ca dương tính mới.
Việc khoanh vùng, dập dịch được triển khai khẩn trương thần tốc để đảm bảo an toàn.
Việc phát hiện thêm 9 ca dương tính mới qua xét nghiệm tầm soát cộng đồng tại Bắc Giang.
Đang khiến cho địa phương này lần nữa nóng lên với Covid-19.
Sau khi phát hiện 9 trường hợp dương tính mới thông qua xét nghiệm tầm soát cộng đồng.
Tại thôn Bảng Công, xã Kiên Thành, hôm nay 18 tháng 6, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Đã phong tỏa khẩn cấp 3 xã Kiên Thành, Kiên Lao và một phần xã Chù Hựu.
Đây là các xã vùng cao của huyện Lục Ngạn, mật độ dân cư thấp, ngành y tế tỉnh Bắc Giang.
Đang huy động tổng lực để lấy mẫu xét nghiệm cho 12.000 cư dân và truy vết khoanh vùng ổ dịch.
Tại Nghệ An, ngay sau khi ghi nhận thêm 17 ca dương tính SARS-CoV-2, tỉnh này đã tổ chức.
Lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân ở xã Diễn Thịnh, xã Minh Châu đều thuộc huyện Diễn Châu.
Đồng thời, cách ly xã hội thêm xã Minh Châu, phong tỏa thôn Vân Tập của xã này để tập trung.
Truy vết, khoanh vùng, dập dịch. Hà Tĩnh cũng vừa ghi nhận thêm 3 ca dương tính là F1 của các bệnh nhân.
Đã được đưa đi cách ly tập trung trước đó.
Cũng trong hôm nay, Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 119 trường hợp nhiễm mới, trong đó 55 trường hợp đã được cách ly từ trước.
Năm trường hợp đang được điều tra dịch tễ, trong đó có một trường hợp là nhân viên làm việc tại 5 cửa hàng của Hanamobile.
Dịch Covid-19 vẫn đang khiến nhiều người dân tỉnh Bắc Giang chưa thể thu hoạch hoa màu và trái cây đã vào vụ của mình.
Theo đó, không quản ngại khó khăn, những thanh niên tình nguyện vào tâm dịch đã thay người dân nơi này thu hoạch.
Thậm chí kêu gọi tiêu thụ.

Nhiều gia đình nông dân Bắc Giang phải đi cách ly hoặc neo người đã khiến vải đến mùa không có người thu hái.
Nắm bắt được thông tin đó, nhiều thanh niên tình nguyện đến từ nhiều lực lượng khác nhau như học sinh, sinh viên, công an, bộ đội.
Đã gác lại công việc riêng để hỗ trợ bà con ổn định sản xuất.
Không chỉ giúp bà con thu hoạch, nhiều hoạt động sáng tạo còn được triển khai như sản xuất MV ca nhạc.
Triển khai kênh bán hàng online nhằm giúp người dân vượt qua khó khăn giữa lúc dịch bệnh đang có nhiều diễn biến căng thẳng.
Tinh thần xung kích của thanh niên đã phát huy tác dụng, đóng góp một phần vào việc giúp vải thiều thoát khỏi điệp khúc giải cứu.